Đột nhập vào nhà hàng xóm trộm cắp 190 triệu đồng cùng nhiều trang sức.
Hai đối tượng là Nguyễn Trường Sinh và Nguyễn Văn Diễm cùng chú tại huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên đã bị công an bắt giữ để điều tra.
Hai đối tượng khai nhận do biết nhà hàng xóm thường xuyên vắng nhà nên đã bàn bạc phân công để trộm cắp tài sản.
Sinh phá cửa và cậy phá kết sắt, sau đó trộm cắp tiền vàng, còn Diễm làm nhiệm vụ cảnh giới.
Sau khi trộm cắp tài sản, Sinh và Diễm đã chia nhau để cất giấu và tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên đã thu hồi được số tiền hơn 100 triệu đồng.
Cùng một số trang sức hai đối tượng trộm cắp được, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.